Thưa quý vị, tại hội nghị trực tuyến toàn quốc về sát nhập đơn vị hành chính cấp huyện xã giai đoạn.
Ông Trần Sĩ Thanh, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội cho biết.
Quận Hoàn Kiếm là đơn vị hành chính cấp huyện duy nhất của thành phố thuộc diện phải sáp nhập.
Vâng, thông tin này đã nhận được sự quan tâm của dư luận và hàng loạt những câu hỏi xoay quanh.
Quận Hoàn Kiếm sẽ sáp nhập với quận nào? Liệu cái tên Hoàn Kiếm có được giữ lại hay là thay thế?
Và việc sáp nhập không chỉ dựa trên tiêu chí về dân số và diện tích mà còn phụ thuộc vào yếu tố đặc thù để đánh giá xem xét.
Việc sáp nhập các đơn vị hành chính theo chủ trương của Đảng, Nhà nước là rất cần thiết.
Nhằm tinh gọn bộ máy, tăng hiệu lực hiệu quả, tạo thuận lợi cho người dân và doanh nghiệp.
Và thông tin tại hội nghị trực tuyến toàn quốc triển khai thực hiện sắp xếp đơn vị hành chính cấp huyện.
Cấp xã giai đoạn 2023-2030 diễn ra vào ngày 31 tháng 7 vừa qua cũng được cộng đồng mạng quan tâm.
Đặc biệt, thông tin quận Hoàn Kiếm Hà Nội là đơn vị hành chính cấp huyện duy nhất của thành phố.
Thuộc diện phải sáp nhập theo như báo cáo rà soát của thành phố Hà Nội.
Theo quy định của Ủy ban Thường vụ Quốc hội, quận phải có diện tích tối thiểu 35 km vuông, dân số 150.000 người.
Trong 2 năm tới, các huyện có diện tích dưới 20% và dân số dưới 200% tiêu chuẩn sẽ phải sáp nhập.
Đối chiếu theo quy định.
Thì quận Hoàn Kiếm đang nằm trong diện phải sáp nhập và đang nhận được những ý kiến trái chiều từ cộng đồng mạng.
Tôi thấy sáp nhập cũng phù hợp, nhưng cái tên Hoàn Kiếm không được thay đổi vì cái tên đó gắn liền với di tích lịch sử.
Sáp nhập thì không có nghĩa là những yếu tố về lịch sử văn hóa sẽ mất đi, quan trọng là cơ chế quản lý do chúng ta đặt ra thôi.
Quận Hoàn Kiếm nằm trong dòng chảy của lịch sử Thăng Long nghìn năm văn hiến.
Có chính sách phù hợp thì sẽ không có gì lo lắng về yếu tố lịch sử cả.
Tôi ủng hộ việc sáp nhập để đảm bảo các chính sách đã đặt ra được thực hiện đúng.
Dù tách nhập thế nào thì cũng vẫn nên giữ tên bốn quận trung tâm Hoàn Kiếm, Ba Đình, Đống Đa, Hai Bà Trưng.
Các nhà hoạch định quy hoạch đô thị cũng cần tham khảo ý kiến của các nhà văn hóa, lịch sử.
Cư dân mạng cho rằng việc quận Hoàn Kiếm thuộc diện sáp nhập mới chỉ đánh giá được tiêu chí dân số.
Diện tích tự nhiên qua giả soát, chứ chưa tính đến yếu tố đặc thù.
Bởi quận Hoàn Kiếm trải qua thăng trầm lịch sử.
Mang đậm dấu ấn Thăng Long Hà Nội, là trung tâm văn hóa, chính trị, kinh tế của thủ đô.
Do đó, việc sáp nhập cần được cân nhắc, tính toán kỹ lưỡng.
Không nên sáp nhập quận Hoàn Kiếm dù diện tích không đạt tiêu chuẩn.
Nhưng bề dày về lịch sử, văn hóa xã hội, du lịch cho đến kinh tế thì không nhỏ.
Quận Hoàn Kiếm giữ vai trò đặc biệt trong lịch sử của thủ đô và cả nước, cho nên tên gọi Hoàn Kiếm phải tồn tại.
Đây là quận trung tâm.
Có nhiều dấu ấn quan trọng với lịch sử phát triển đất nước.
Dù diện tích không đáp ứng theo quy định nhưng nên để nguyên như vậy.
Không nên sáp nhập, sẽ mất đi giá trị văn hóa và lịch sử của Hà Nội.
Theo quy định của nghị quyết số 35 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Việc sáp nhập các đơn vị hành chính cũng phải tính tới các yếu tố văn hóa, lịch sử, yếu tố đặc thù.
Và quận Hoàn Kiếm đang có đủ các yếu tố đó.
Cư dân mạng cho rằng nên chăng mở rộng quận Hoàn Kiếm.
Bằng cách sáp nhập một số phường lân cận của quận khác vào quận Hoàn Kiếm.
Thì phù hợp hơn và giữ nguyên được nét đẹp văn hóa lịch sử.
Mình nghĩ nên điều chỉnh lại địa giới các quận giáp với Hoàn Kiếm.
Để giữ lại quận trung tâm có bề dày lịch sử.
Theo tôi, không nên sáp nhập mà tính toán để cắt bớt một số phường của các quận lân cận.
Làm sao đặt tiêu chí tối thiểu là được.
Quận Hoàn Kiếm là quận đặc thù, là trái tim của cả nước, không nên sáp nhập vào quận khác.
Nếu là diện tích chưa đủ rộng thì sáp nhập một số phường vào quận Hoàn Kiếm đi.
Những gì thuộc về lịch sử nên bảo tồn.
Việc quận Hoàn Kiếm thuộc diện phải sáp nhập mà chúng tôi vừa đề cập trong tiểu mục Cư dân mạng ngày hôm nay.
Quan điểm cũng như suy nghĩ của bạn như thế nào?
Hãy chia sẻ với chúng tôi trên fanpage của truyền hình.